Ngày 27 tháng 9 tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu Hội người mù thành phố Hà Nội lần thứ 10.
Nhiệm kỳ 2018-2023. Đại hội có sự tham gia của 312 đại biểu chính thức.
Đại diện cho gần 6.300 hội viên Hội Người mù thành phố Hà Nội.
Tại đại hội, các đại biểu đã báo cáo tổng kết, đánh giá phong trào và hoạt động hội nhiệm kỳ 9.
Hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám, đồng thời đưa ra các phương hướng nhiệm vụ nhiệm kỳ 2018 2023.
Đại hội đại biểu Hội người mù thành phố Hà Nội lần thứ 10 diễn ra trong bối cảnh hệ thống chính sách pháp luật.
Trong đó có chính sách, pháp luật về người khuyết tật đang ngày càng được hoàn thiện.
Góp phần tạo điều kiện cho người khiếm thị nâng cao vị thế, hòa nhập cuộc sống cộng đồng.
Trong bối cảnh đó, người khiếm thị thủ đô luôn phát huy truyền thống yêu nước, đoàn kết.
Tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Tích cực học tập, lao động sáng tạo, phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu Hội người mù thành phố Hà Nội lần thứ 10.
Nhiệm kỳ 2018-2023, tích cực góp phần cùng Đảng bộ và nhân dân thủ đô thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.